Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gặp mặt đoàn đại biểu cháu ngoan Bắc Hồ tỉnh Bắc Giang.
Nhân dịp Đại hội Cháu ngoan Bắc Hồ toàn tỉnh Bắc Giang lần thứ 10 năm 2020.
Bày tỏ vui mừng trước thành tích trong học tập của các cháu, Phó Chủ tịch nước mong muốn các cháu phát huy những thành tích đã đạt được.
Cố gắng học tập tốt, rèn luyện tốt, hiếu thảo với ông bà, cha mẹ, lễ phép với thầy cô, bạn bè, xứng đáng với danh hiệu cháu ngoan Bác Hồ.
Phó Chủ tịch nước yêu cầu thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền, tổ chức chính trị xã hội tỉnh Bắc Giang thường xuyên quan tâm.
Chăm lo công tác giáo dục, bảo vệ trẻ em, đặc biệt quan tâm đến trẻ em sinh sống và học tập ở các vùng sâu vùng xa.
Trẻ có hoàn cảnh khó khăn, tạo điều kiện tốt nhất để các em phấn đấu vươn lên, có những thành tích tốt trong học tập và rèn luyện.